Trong số các tỉnh có chung đường biên giới với nước bạn Lào thì huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La được xác định là địa bàn trọng điểm phức tạp về tội phạm mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng tìm mọi cách, mọi thời điểm, kể cả những thủ đoạn khi có thể để đưa ma túy qua biên giới vào nội địa tiêu thụ.
Trước diễn biến phức tạp của loại tội phạm này, lực lượng công an cơ sở phối hợp với các lực lượng khác, đặc biệt là với bộ đội biên phòng, đã và đang nỗ lực đấu tranh phòng chống, giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự nơi phên dậu Tổ quốc.
Từ tháng 1 năm 2021 đến ngày 15 tháng 3 năm 2022, Công an huyện Mộc Châu đã phối hợp với các đồn biên phòng trên địa bàn phát hiện bắt giữ 11 vụ buôn bán, vận chuyển ma túy với 14 đối tượng.
Số lượng tăng vật là heroin, ma túy tổng hợp và các tài liệu liên quan bị thu giữ.
Tuy nhiên, hoạt động của đối tượng ma túy vẫn tiềm ẩn, đòi hỏi sự chủ động của các lực lượng chức năng, không chủ quan lơ là trước những phương thức thủ đoạn mới của nhóm đối tượng này. Thì nói hiện nay cái lượng ma túy có thể ở bên ngoại biên là hiện nay là cũng đang tồn đọng rất nhiều. Thì ở tuyến biên giới Việt Lào thì dự kiến thì trong thời gian tới thì do cái lợi nhuận thì có thể các đối tượng có thể tìm cách lợi dụng vào những cái lúc giờ nghỉ, ngày nghỉ.

Các đối tượng đã chuyển hướng, thường hoạt động riêng lẻ, liên tục thay đổi thời gian, địa điểm hoạt động, hóa trang, cất giấu ma túy trong hàng hóa, hành lý gây không ít khó khăn cho cơ quan chức năng.
Thì là hiện nay công an huyện Mộc Châu đang tiến hành thực hiện các cái biên bản ghi nhớ về cái công tác phòng chống đấu tranh tội phạm để làm sao mà quản lý được cái nguồn cung ở khu vực biên giới.
Các đối tượng lợi dụng các mối quan hệ thân tộc cũng như là các mối quan hệ làm ăn để đối tượng lợi dụng để vận chuyển ma túy vào nội địa.
Đấu tranh từ trong nội địa, chủ động kiểm soát từ vùng biên cương, các lực lượng chức năng sẽ tăng cường phối hợp, hiệp đồng tác chiến chặt chẽ với quyết tâm không để Việt Nam trở thành địa bàn trung chuyển ma túy.
chúng tôi đã triển khai các nội dung kế hoạch như điều tra khảo sát